Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam trưng bày triển lãm chuyên đề Điện Biên năm ấy.
Nhằm giới thiệu với công chúng yêu nghệ thuật những tác phẩm tranh tượng về đề tài chiến thắng Điện Biên Phủ.
Triển lãm giới thiệu 39 tác phẩm mỹ thuật trên nhiều chất liệu khác nhau như sơn mài, sơn dầu, tranh giấy, điêu khắc.
Được 27 họa sĩ sáng tác trong và sau thời gian diễn ra chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong đó có nhiều tác phẩm lần đầu tiên ra mắt người yêu tranh.
Hình ảnh những người lính băng rừng, lội suối, cần mẫn hành quân xuyên đêm, kéo pháo, đẩy pháo lên cứ điểm Điện Biên Phủ.
Đầy nhọc nhằn, gian truân nhưng không kém phần lãng mạn, hay những trận đánh thể hiện nghệ thuật quân sự đỉnh cao.
Được thể hiện qua các tác phẩm của các họa sĩ như Tô Ngọc Vân, Trần Đình Thọ, Dương Hướng Minh, Mai Văn Hiến.
Triển lãm góp phần ca ngợi truyền thống yêu nước, tình đoàn kết, tinh thần chiến đấu quật cường.
Ý chí quyết tâm bảo vệ Tổ quốc của nhân dân ta, qua đó khơi gợi niềm tự hào dân tộc.
Góp phần giáo dục những giá trị tốt đẹp ấy cho nhiều thế hệ trẻ hiện nay.
Triển lãm mở cửa từ nay đến hết ngày 10 tháng 5 năm 2019 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, số 66 Nguyễn Thái Học, Hà Nội.